Cho người xem thấy được sự tươi mới, ấm áp của mùa xuân bằng cách phối các tông màu nâu trầm, vàng ấm. Tại Hà Nội đang diễn ra triển lãm tranh với chủ đề Câu chuyện tháng Giêng của họa sĩ Vũ Đình Tuấn.
Triển lãm đã giới thiệu trên 150 tác phẩm trên nhiều chất liệu do họa sĩ Vũ Đình Tuấn sáng tác và cất giữ nhiều năm qua.
Dù là vẽ tranh lụa, tranh khắc gỗ hay tranh nhỏ, tranh minh họa.
Vũ Đình Tuấn vẫn khiến người xem bị ám ảnh bởi gương mặt những nhân vật kỳ lạ, gần đạt đến siêu thực trong tác phẩm của anh.
Họa sĩ lý giải, tự nhiên cũng có một đời sống tinh thần bên trong phong phú, đa dạng và tràn ngập cảm xúc như của con người.
Vì vậy, anh muốn mượn gương mặt người để làm tấm gương soi chiếu lại những ẩn ức trong đời sống tinh thần của tự nhiên.
Triển lãm đã mang đến những cảm xúc đặc biệt cho khán giả yêu tranh tại Hà Nội.
Mới đây tại Hà Nội, Cục Mỹ thuật, Nhiếp ảnh và Triển lãm đã tổ chức lễ phát động cuộc thi triển lãm tranh đồ họa các nước.

Kiện văn hóa nghệ thuật ý nghĩa của năm 2020 khi Việt Nam đảm nhiệm cương vị Chủ tịch ASEAN.
Cuộc thi tranh đồ họa các nước ASEAN là dịp để các họa sĩ Việt Nam và họa sĩ các nước ASEAN giao lưu, trao đổi.
Giới thiệu những thành tựu mới trong sáng tác nghệ thuật đồ họa ở khu vực, giới thiệu văn hóa mỗi nước trong cộng đồng chung đoàn kết và năng động.
Đồng thời đây cũng là cơ hội để công chúng Việt Nam thưởng ngoạn những tác phẩm đồ họa chọn lọc của các họa sĩ đương đại ASEAN.
Cũng tại đây, Cục Mỹ thuật, Nhiếp ảnh và Triển lãm đã phát động hai cuộc thi mỹ thuật khác là Festival Mỹ thuật trẻ 2020 và Triển lãm Mỹ thuật Việt Nam 2020.
Đây là hai cuộc thi mỹ thuật có chất lượng và được tổ chức thường niên dành riêng cho các họa sĩ Việt Nam.
Tình hình dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Khiến cuộc sống của người dân bị ảnh hưởng về mọi mặt.
Cùng với những biện pháp chống dịch thiết thực của các cấp, các ngành, lĩnh vực âm nhạc cũng đang góp phần vào việc chiến đấu với loại virus nguy hiểm này.
Đánh giặc Corona của tiến sĩ toán học Lê Thống Nhất là một bài hát như thế.
Thông qua tác phẩm của mình, tác giả mong muốn cổ vũ tinh thần mọi người, kêu gọi người dân chung tay chiến thắng đại dịch.
Lê Thống Nhất được biết đến là một tiến sĩ toán học có tâm hồn nghệ sĩ.
Ông đã từng sáng tác nhiều bài thơ, bài hát được nhiều người biết đến.
Như Một Hà Nội của tôi, Nhớ Thầy, Ký ức thời học trò. Những cái nội dung cơ bản nhất cho mọi người dân, cho mọi tầng lớp xã hội để hiểu được là chúng ta tham gia cái việc chống đại dịch này như thế nào. Một ca khúc mà để cho.
Cả mọi người dân có thể thẩm thấu được thì khúc thức của âm nhạc nó phải đơn giản, ca từ nó phải giản dị và mình dùng những thứ mà gọi là phổ thông nhất. Ca khúc Đánh giặc Corona đã được nhạc sĩ Nguyễn Hải, Trung tâm Bảo tồn và Phát huy Di sản Dân ca xứ Nghệ tiến hành hòa âm.
Sau đó, các ca sĩ Hải Lê và Thế Anh đã thể hiện bài hát với giai điệu sôi nổi.
Thông điệp nó rất khô khan, nhưng mà tại sao nó lại suôn sẻ?
Bởi vì đấy là mình đã sử dụng các phương pháp gieo vần của tiếng Việt.
Bằng tất cả những hiểu biết của mình.
Thì mình truyền đạt cho cộng đồng những điều tối thiểu nhất.
Chúng ta biết rằng là khi đại dịch xảy ra thì quá nhiều truyền thông không chuẩn trên mạng xã hội.
Và ca khúc của mình góp phần đưa đến cho người dân một thông tin chuẩn nhất.
Đấy là mong muốn của mình.
Giai điệu thì rất bắt tai và lời bài hát thì nó là những cái nội dung mà chủ yếu mà mọi người vẫn đã tuyên truyền và rất là dễ để cho mọi người thuộc.
Tôi thấy thì những từ ngữ như vậy là khá là dễ nghe và dễ hát.
Điều đấy thì giúp cho người nghe nắm.
Bắt được là cần phải làm gì trong cái mùa dịch như này.
Với những ca từ giản dị, dễ hiểu nhưng cũng rất thời sự, bài hát Đánh giặc Corona của tác giả Lê Thống Nhất.
Đã nhận được sự hưởng ứng của đông đảo người dân và được thể hiện dưới nhiều hình thức khác nhau.
Bản thân mình cũng thấy là được cởi bỏ ra một cái gì đấy ưu tư.
Và chúng ta phải hướng tới tương lai.
Cái tác phẩm này viết là nó mang cái tính cộng đồng rất là cao.
Cái đóng góp của anh Lê Thống Nhất nó tuy rất là khiêm tốn thôi.
Nhưng nó lại là một cái đóng góp.
Rất quan trọng.
Từ mà anh rất sử dụng ở trong cái bài hát này nó rất là gần gũi.
Tuy là một bài hát cổ động nhưng nó không mang tính khẩu hiệu.
Thì đấy là một điều rất khó.
Qua bài hát, tác giả Lê Thống Nhất muốn người nghe hiểu rằng.
Việc chống dịch không chỉ là trách nhiệm của mỗi cá nhân mà còn là trách nhiệm của toàn dân.
Mọi người hãy cùng có ý thức chung tay đẩy lùi đại.
Dịch. Đánh giặc Corona vì hạnh phúc chúng ta, đánh giặc Corona.
Vì hạnh phúc chúng ta.
Đoạn đường ven sông Hồng tại phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Vốn được biết đến là nơi tập kết nhiều loại rác thải.
Nhưng thời gian gần đây, qua đôi bàn tay của các nghệ sĩ cả trong và ngoài nước.
Nơi đây đã trở thành một không gian văn hóa nghệ thuật nổi bật.
Với những câu chuyện kể về Thăng Long, kẻ chợ.
Sau khi nhận được đề tài về việc biến nơi tập kết rác thải.
Thành không gian nghệ thuật từ Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Nghệ sĩ Nguyễn Thế Sơn đã thiết kế dự án, đồng thời tìm những nghệ sĩ đồng hành với mình.
Cuối cùng, 15 nghệ sĩ khác đã tham gia cùng anh như.
Ưu Đàm Trần Nguyễn, Trịnh Minh Tiến, Lê Đăng Ninh, Nguyễn Hoài Giang, Trần Hậu Yên Thế.
Và hai nghệ sĩ nước ngoài là George Burgess và Diego Corteza.
Ấn tượng đầu tiên là về một cái nơi mà nó quá nhiều rác ấy, nó rất là mùi. Thế thì cũng muốn đưa cái yếu tố là tái chế, có yếu tố môi trường vào trong cái dự án này. Đấy là cái.
Đấy là những cái ý tưởng manh nha đầu tiên là kiểu gì cũng phải cho được cái câu chuyện.
Các tác phẩm đây, các vật liệu là ưu tiên sử dụng tái chế.
Tác phẩm nó có những yêu cầu là tương tác theo địa hình, theo cái bức tường.
Cũng như là tương tác với cả cái lịch sử, đối thoại với cả cái cây cầu, với sông Hồng.
Nói chung ở đây tôi thấy nó rất là nhiều yếu tố mà có thể trở thành một cái dự án nghệ thuật công cộng hay được.
Khi thực hiện dự án, nhóm họa sĩ đã phải nghiên cứu kỹ lịch sử, văn hóa của cộng đồng cư dân nơi đây.
Để có những tác phẩm không chỉ đẹp mắt mà còn gần gũi với đời sống của họ.
Sau một thời gian thực hiện, các nghệ sĩ đã mang đến cho nơi đây một diện mạo hoàn toàn mới.
Miền ký ức về vùng đất Thăng Long Hà Nội được tái hiện sinh động qua những tác phẩm nghệ thuật độc đáo.
Thưa quý vị, từ những chai nhựa, những cái bu gà hay là những hạt bụi ở trên đường phố.
Các nghệ sĩ đã tạo ra những tác phẩm nghệ thuật hết sức độc đáo.
Đây không chỉ là một dự án truyền đi thông điệp về bảo vệ môi trường.
Mà nó còn có những câu chuyện lịch sử văn hóa hết sức hấp dẫn.
Nhà thiết kế Tây Ban Nha Diego Cortiza đã thu gom những chiếc bu gà ở chợ Long Biên, Hà Nội.
Để sơn màu và biến chúng thành những chiếc lồng đèn soi chiếu hình ảnh con rồng được vẽ.
Và hình ảnh cầu Long Biên được ghép từ những mảnh gương vỡ trên tường.
Nghệ sĩ Vũ Xuân Đông đã dùng hơn 10.000 chai nhựa là chai nước.
Hộp dầu xe máy đã qua sử dụng gom được để tạo thành bốn chiếc thuyền buồm.
Gợi nhớ hình ảnh trên bến dưới thuyền tấp nập ở bãi sông Hồng cách đây hơn 100 năm.
Nghệ sĩ Phạm Khắc Quang đã hàn những thanh sắt cũ dựng lên hình ảnh toa tàu.
Trên đó có bóng dáng người hát sẩm cuối cùng của thế kỷ 20 Hà Thị Cầu.
Còn nghệ sĩ Nguyễn Thế Sơn từ sắt phế thải và inox gương mang đến tác phẩm sắp đặt.
Cho thấy hình ảnh của những gánh hàng rong, những người lao động ở bến sông Hồng.
Tác phẩm của tôi ở đây là cái tác phẩm Gánh hàng rong.
Nó là cái câu chuyện mà những hình bóng tôi chắt lọc ra từ những cái ảnh đen trắng.
Của người Pháp chụp từ đầu thế kỷ. Và chỉ lấy những cái phần hình bóng thôi.
Để cho nó có một cái độ tương tác nhất định với người xem, những cái hình ảnh nó mờ nhạt về quá khứ.
Và đưa cả những cái bức phù điêu Đông Dương mà cũng đã từng xuất hiện cách đây 100 năm.
Nhưng mà đến bây giờ cũng hầu như cũng không ai được nhìn thấy nó nữa.
Thì tôi cũng cố gắng mang ở đây nó thành một cái đối thoại.
Họa sĩ Trần Hậu Yên Thế đã mang đến dự án một tác phẩm độc đáo kể những câu chuyện về văn hóa.
Tác phẩm của tôi dài gần 30 mét, tên gọi là Bức tường danh vọng.
Trên bức tường này là đều là những cái nhà văn hóa, những cái người làm nghệ thuật.
Đấy là bà nữ sĩ Hồng Ngọc. Ví dụ đây là cánh cổng này là của tuần phủ Bắc Giang Hoàng Thụy Chi.
Ông là một trong những người đầu tiên ca ngợi cầu Long Biên.
Tác phẩm của tôi mong muốn là người sáng mắt cũng có thể cảm nhận được và những người khiếm thị cũng có thể cảm nhận được.
Do vậy tác phẩm của tôi là không chỉ vẽ mà tôi dùng kỹ thuật điêu khắc đổ khuôn để tạo nên vết hằn.
Thì tôi nghĩ rằng là Hà Nội đẹp không chỉ với những người có đôi mắt sáng mà ngay cả những người khiếm thị cũng cảm thấy được cái vẻ đẹp của Hà Nội.
Hầu hết các vật liệu được sử dụng trong tác phẩm là vật liệu tái chế.
Từ vỏ chai nhựa, thùng phi đến lốp xe, ống bô xả, túi ni lông.
Trước khi thực hiện tác phẩm.
Các nghệ sĩ đã nghiên cứu về chất liệu phù hợp với không gian ven sông.
Chẳng hạn như phải chịu được sức gió lớn, thời tiết nắng mưa.
Bên cạnh các chất liệu có độ bền cao như sắt, thép, xi măng.
Các vật liệu tái chế được xử lý, sơn phủ để hạn chế bạc màu, bong tróc, độ bền của tác phẩm trung bình từ 3 đến 5.
Năm. Nó sạch sẽ hơn rồi nó làm cho dân cư ở đây cũng có những cái chỗ chơi.
Cũng từ những cái ý tưởng này của mọi người làm thì nó cũng tạo hiệu ứng cho những.
Khu dân cư đây giữ gìn vệ sinh.
Cho không khí cũng như là môi trường nó sạch sẽ hơn nhiều.
Mình mong muốn làm được một tác phẩm có thể kết nối được mọi người.
Ở đấy thì là kết nối chính con người ở địa phương ở đây.
Và các cái nghệ sĩ làm việc cùng nhau.
Cũng giống như là tới tương lai là có các khách tham quan đến.
Mình hy vọng là người ta sẽ thực sự cảm thấy có giá trị.
Khi mà có những cái tác phẩm này.
Ở cái không gian mà họ sống.
Một không gian nghệ thuật với những tác phẩm không theo bất cứ khuôn mẫu nào.
Mang dấu ấn cá nhân riêng của các nghệ sĩ được hoàn thiện.
Mang đến cho người dân nơi đây một không gian sống trong lành.
Trở thành không gian sinh hoạt công cộng hấp dẫn.
Và thậm chí nó được kỳ vọng sẽ thu hút cả những du khách đến tham quan trong thời gian tới.
Khi tôi và bạn bè đến đây thì bọn tôi cảm giác là.
Những cái tác phẩm ở đây nó khá là đẹp.
Nó khá là tuyệt vời vì người ta đã sử dụng những cái chất liệu.
Có nghĩa là từ những cái chất liệu rác thải mà người ta đã được bỏ đi.
Để trở thành những cái tác phẩm đẹp như thế.
Sau khi nhìn thấy những cái tác phẩm như thế này thì bọn tôi có cảm thấy là.
Mình nên thứ nhất là góp phần bảo vệ môi trường bằng cách là không vứt rác thải ra cái môi trường tự nhiên.
Cái thứ hai là nếu như có những cái rác thải mà có thể tái sử dụng để làm ra những cái tác phẩm này.
Thì mình nên đóng góp hoặc là có nên là tự mình làm ra những cái tác phẩm nghệ thuật của riêng mình.
Ở đây mình thấy một khung cảnh nó thay đổi hoàn toàn.
Những tác phẩm này thì khá đẹp rồi mọi người.
Tôi thấy là một địa điểm khá mới mẻ và khá thú vị cho mọi người check in chụp ảnh.
Thông qua cái dự án như thế này thì cái đầu tiên tôi nghĩ mọi người sẽ cải thiện được cái suy nghĩ về cái câu chuyện.
Về cái cảnh quan, về cái môi trường sống của chính mình.
Và sẽ nâng cao được ý thức vệ sinh môi trường.
Khi mà Việt Nam năm ngoái là cũng bắt đầu tham gia vào một cái chuỗi các thành phố sáng tạo trên thế giới.
Tôi nghĩ những cái dự án nghệ thuật.
nó có rất là đẹp
Có cái tính chất cộng đồng như thế này thì nó cũng sẽ đóng góp được vào trong cái quá trình đó.
Với những tín hiệu khả quan, chắc chắn rằng những dự án tương tự như thế này sẽ tiếp tục được nhân rộng hơn nữa.
Góp phần nâng cao nhận thức của người dân trong việc bảo vệ môi trường, xây dựng hình ảnh thủ đô văn minh và thân thiện.
Nhắc tới nhạc sĩ Hoàng Vân, chắc hẳn những ai yêu mến dòng nhạc cách mạng đều nhớ đến và thường hay ngân nga những giai điệu của người giáo viên nhân dân.
Tôi là người thợ lò hay Hò kéo pháo, bài ca xây dựng.
Người nhạc sĩ tài danh với những ca khúc lúc ngọt ngào thiết tha, lúc mạnh mẽ hùng tráng ấy đã về với đất mẹ tròn 2 năm.
2 năm ấy là mất mát lớn lao với không chỉ người thân và gia đình của nhạc sĩ mà còn là mất mát to lớn của nền nghệ thuật nước nhà.
Giờ đây, trong căn nhà nhỏ 14 Hàng Thùng, Hà Nội.
Nơi đã từng in dấu những năm tháng ông dành chọn cuộc đời cho âm nhạc.
Sẽ không còn hình ảnh của người đàn ông có gương mặt phúc hậu, thần thái của một nhà hiền triết sâu lắng.
Với giọng nói ấm áp, có phong cách, dáng dấp của người Hà Nội gốc, lịch thiệp, trang nhã.
Ngồi ở góc phòng quen thuộc cùng với người thân đảm đạo về mối nhân duyên đưa ông đến với âm nhạc.
Sự ra đi của nhạc sĩ Hoàng Vân 2 năm nay nó là một sự mất mát mà không thể bù đắp được.
Tại vì ông là một trong những cột trụ rất là lớn của nền âm nhạc Việt Nam.
Và nhất là nền âm nhạc chiến tranh.
Nhưng mà cái duyên, ông để lại quá nhiều tác phẩm đồ sộ, hợp xướng rồi giao hưởng.
Rồi là ca khúc, rồi rất nhiều tác phẩm nổi tiếng.
Những bài hát nó không có thời gian, đấy là những bài hát vượt thời gian rồi.
Nó đã sống với chúng ta và nó sẽ sống mãi.
Nó trở thành cổ điển và nó sẽ đi cùng với dân tộc này mãi mãi.
Nhạc sĩ Hoàng Vân đã từng nói, âm nhạc là lẽ sống của đời ông.
Sự sáng tạo làm cho ông thấy cuộc đời có ý nghĩa.
Nếu được sinh ra một lần nữa thì có lẽ người nhạc sĩ ấy sẽ vẫn dành trọn niềm đam mê cho âm nhạc.
Sự nghiệp âm nhạc ông đã được nhà nước vinh danh bằng nhiều giải thưởng.
Trong đó có giải thưởng Hồ Chí Minh năm 2000.
Nhưng có lẽ phần thưởng cao quý và xứng đáng khác.
Đó là tên tuổi của ông, nhạc sĩ Hoàng Vân.
Mãi mãi ghi dấu ấn sâu đậm trong lịch sử âm nhạc nước nhà và trong lòng người yêu âm nhạc.
Nhạc sĩ Hồng Vân thì phải nói là tôi thích ở chỗ là cái sáng tác của ông rất dễ thuộc lời.
Mặc dù rất dài, bởi vì sao? Nó.
Nó có hình ảnh, có chất thơ và rất nghệ thuật.
Mà những cái giai điệu làm ta rất nhớ, hát một lần là người ta nhớ.
Cho nên là mình trong thuộc.
Và cái mà khi vì là chính nhạc sĩ Hoàng Vân là một chiến sĩ mà.
Cho nên cái vốn sống cũng rất là sâu sắc.
Thế cho nên rằng là trong tất cả cái tác phẩm của nhạc sĩ Hoàng Vân sáng tác.
Thì tôi thấy rằng là nó nhiều màu, nó nhiều màu, nhiều thể loại.
Nhạc sĩ Hoàng Vân cũng có thể coi là người sáng tác nhiều nhất.
Về các ngành của Việt Nam, trải dài cả công nông binh.
Hơn thế, mỗi sáng tác đều hay và được người dân yêu thích đến nỗi.
Được xem như ngành ca hay bài hát truyền thống.
Trong gia tài tác phẩm đồ sộ của mình thông qua âm nhạc.
Ông đã khắc họa thành công rất nhiều hình tượng.
Đó là hình ảnh người giáo viên nhân dân đẹp như những bông hoa ngọt ngào sắc hương.
Lời giảng vang lên như những bài ca dạo dực lòng người.
Là người nông dân chân lấm tay bùn, nhưng khi ca từ cất lên.
Khiến bất cứ ai nghe cũng phải thêm yêu vẻ đẹp của lao động và trân trọng người nông dân.
Là hình ảnh của những người thợ lò rắn giỏi mạnh mẽ, nhưng cũng có khi bay bổng phóng khoáng.
Là thấp thoáng bóng dáng người thợ xây yêu đời, yêu quê hương tha thiết.
Trong tất cả những ngành nghề ấy, có một nghề cao quý mà người nhạc sĩ tài danh.
Không chỉ dành một mà tới hai bài hát để ca ngợi, đó chính là nghề thầy thuốc.
Nhạc sĩ Hoàng Vân đã mượn hình tượng của những bông hoa để đặc biệt miêu tả về ngành nghề này.
Nếu với bài Hoa Huệ Trắng, ông dùng hình tượng hoa huệ trắng để miêu tả người chiến sĩ quân y quên mình.
Về người bệnh với ca từ hết sức bình dị như chính sắc hoa mỏng manh nhẹ nhàng huệ trắng.
Thì với ca khúc Bài ca người chiến sĩ áo trắng, ông lại dùng hình tượng những bông hoa đỗ quyên trên đỉnh Hoàng Liên Sơn.
Rực rỡ, kiên cường, vượt qua mọi khó khăn gian khổ để dành sự bình yên cho người bệnh.
Với mỗi bài hát đều để lại cho người nghe những xúc cảm riêng biệt.
Riêng với cái bài ca Người chiến sĩ áo trắng thì ông viết trong một cái cảm xúc rất là mãnh liệt khi mà ông ấy gặp cái loài hoa đỗ quyên ở trên Hoàng Liên Sơn.
Chính cái cảm xúc đó thì cùng với hòa quyện trong cái chiến sĩ.
Quân đội Nhân dân Việt Nam nói chung thì ông ấy ca ngợi và tôn vinh những y sĩ, bác sĩ và những người làm công tác trong ngành quân y đã hy sinh thầm lặng.
Để có những đóng góp rất là lớn lao trong công cuộc kháng chiến chống đế quốc ngoại xâm của đất nước chúng ta.
Hoa đỗ quyên là một loài hoa đẹp, thường có màu đỏ hoặc hồng tươi. Ở ven sườn núi, đỗ quyên lặng lẽ khoe mình không ai biết tới.
Chính vì thế, Hoàng Vân đã ví người thầy thuốc như hoa đỗ quyên trên đỉnh Hoàng Liên Sơn, mạnh mẽ, kiên cường nhưng cũng rất nhẹ nhàng và ý nhị.
Trong mọi hoàn cảnh, dù khó khăn vất vả, vẫn tỏa sắc khoe hương, làm đẹp cho đời.

chính vì thế hoàng vân đã ví người thầy thuốc như hoa đỗ quyên trên đỉnh hoàng liên sơn mạnh mẽ kiên cường nhưng cũng rất nhẹ nhàng và ý nghĩ

Có lẽ cảm xúc của nhạc sĩ thì có rất nhiều những cái hình ảnh, nhưng hình ảnh của loài hoa thì nó lặng lẽ, nó thầm lặng và nó lại dâng cho đời những cái sắc hương rất là tươi thắm.
Và chính cái đó là làm cho cảm xúc của nhạc sĩ viết lên cái đó. Cũng như người y bác sĩ, người ta hoạt động thầm lặng.
Khác với những chiến sĩ mà cầm súng ở trên mặt trận mà trực tiếp đánh quân thù.

Có một điều mà ít ai biết tới, đó chính là người vợ tri kỷ của nhạc sĩ Hoàng Vân.
Người cho ông bút danh Ina cũng là một bác sĩ, ngồi cùng chúng tôi trong căn nhà nhỏ ở phố Hàng Thùng.
Bà vẫn say sưa kể về ông, về những năm tháng khó khăn vất vả, vừa làm vợ, làm mẹ và làm tròn công việc được giao.
Gần 60 năm gắn bó làm vợ, làm người tri kỷ, ông đã dành tặng bà bao nhiêu tác phẩm, đến bây giờ bà cũng không nhớ rõ.
Sau tác phẩm đầu tiên, Cơ duyên mang ông bà đến với nhau.
Có lẽ với bà, những sáng tác của ông đều dành cho bà.
Tức là mình còn làm nhiều việc hơn anh chỉ sáng tác.
Còn mình thì còn dạy học bao nhiêu rồi còn nghiên cứu rồi là.
Mình cũng không biết là anh ấy định tôn vinh ai, thế nhưng mà bác sĩ thì nhiều lắm.
Bác sĩ áo trắng thì em thấy là bao nhiêu người mà người nào cũng lăn trực đêm trực ngày để cứu sống bệnh nhân mà em.
Chắc là cũng có mình ở trong đó, có mình phần nào trong đó.
Nhưng mà cái duyên mà ngành y có được cái bài hát, bài ca Người chiến sĩ áo trắng ấy.
Là vì người vợ thân yêu của ông cũng chính là một bác sĩ, bác sĩ Ngọc Anh.
Ông phải lấy tên là Ina, tức là yêu Ngọc Anh, tức là vì yêu, là rất yêu bà vợ.
Và hiện nay thì bà vẫn coi như hàng ngày vẫn thắp hương cho ông và vẫn hương khói.
Thì cái bài hát này, bài ca Người chiến sĩ áo trắng này.
Là nó gần như là một sự chia sẻ của một người chồng với một người vợ.
Đấy, cũng như là chia sẻ của dân tộc đến với ngành y.
Đấy. Và chính như thế cho nên là nó mang được một cái tầm cỡ riêng của một cái bài hát.
Với riêng ca khúc bài ca Người chiến sĩ áo trắng ra đời cách đây gần 60 năm.
Trong thời kỳ bom đạn, thế nhưng giá trị tư tưởng và hình ảnh người chiến sĩ áo trắng chiến đấu trên mặt trận không tiếng súng.
Vẫn hiện lên đậm nét trong lòng người nghe.
Bài hát được lần đầu tiên thu thanh và phát trên sóng Đài Tiếng nói Việt Nam.
Qua giọng hát trong trẻo, nhẹ nhàng của ca sĩ Tuyết Thanh trong bản thu những năm đó.
Cho đến bây giờ vẫn gợi lên nhiều cảm xúc.
Bản thân tôi là những cái người mà trực tiếp đi diễn cho những cái thương bệnh binh đấy.
Nhất là cái năm 79 ở phòng tuyến sông Cầu đấy.
Thì là mình trực tiếp được nhìn thấy.
Không phải chỉ là cái chuyện làm chuyên môn chữa bệnh đâu.
Mà cũng như thay điều dưỡng viên.
Lúc đó làm gì có nhiều nhiều y bác sĩ, y sĩ hoặc là y tá gì đâu.
Nhân viên để giúp đâu.
Mà ngoài những việc chữa bệnh ra.
Lại bản thân mình lại là những người động viên, an ủi, chăm sóc, ăn uống.
Vất vả lắm chứ không phải chỉ là làm chuyên môn.
Thì cái đó mà tôi rất cảm phục.
Thực sự là tôi rất cảm phục.
Chính vì thế nên gọi là chiến sĩ áo trắng.
Mặc dù trải qua hơn nửa thế kỷ, qua biết bao giọng ca thể hiện.
Nhưng cho đến hôm nay, tinh thần, ý nghĩa và giá trị của nó vẫn còn đọng lại.
Bài hát được đông đảo người dân yêu mến vì tinh thần lạc quan.
Vượt qua mọi gian khổ của người thầy thuốc.
Đối với nghệ sĩ ưu tú Bích Việt.
Mỗi khi nghe lại và hát ca khúc này trong bà lại cảm thấy trân trọng và biết ơn.
Trước những công hiến thầm lặng của những người chiến sĩ khoác lên mình màu áo blue trắng.
Như người em gái kiên cường đảm đang. Từ tiền tuyến đến hậu phương, khắp mọi nơi đều có.

Từ thành phố đến miền núi, vùng sâu, vùng xa. Ở nơi.
hãy quên mình vì bệnh nhân chúng ta đi mang niềm vui
và sự sống mới đến với một người

Gửi tặng ca khúc này tới những người thầy thuốc đang ngày đêm.
Tận tụy, hy sinh, cống hiến hết mình cho công việc.
như người em gái kiên cường đảm đẳng

Yêu thương như người em gái kiên cường đảm đang. Từ tiền tuyến.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Đời sống nghệ thuật tuần này của chúng tôi.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
Phòngvănhoa@nhandan.org.vn hoặc có số điện thoại 024 32 666.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.